Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chính thức ký nghị quyết về gói an sinh xã hội lên tới 62.000 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng trực tiếp bởi dịch covid mười chín.
Việc thực hiện gói hỗ trợ này trên tinh thần nhà nước, doanh nghiệp và cộng đồng.
Cùng chia sẻ trách nhiệm trong việc bảo đảm cuộc sống cho người lao động.
Có thể nói đây là lần đầu tiên trong nhiệm kỳ này, chính phủ dành một nguồn lực lớn hỗ trợ cho hàng triệu người lao động bị mất việc.
Người nghèo, người yếu thế, bảo đảm an sinh xã hội, thể hiện tính ưu việt, truyền thống nhân văn của dân tộc ta, không ai bị bỏ lại phía sau.
Với những người lao động nghỉ không lương và người bị tạm hoãn hợp đồng từ một tháng trở lên sẽ được nhận hỗ trợ ở mức 1,8 triệu đồng.
Để hỗ trợ thêm cho người lao động, các doanh nghiệp khó khăn về tài chính sẽ được vay không cần tài sản thế chấp.
Và hưởng chính sách 0% từ ngân hàng chính sách để trả thêm một nửa tháng lương nữa cho những người lao động này.
Các hộ kinh doanh cá thể có doanh thu khai thuế dưới 100 triệu đồng một năm tạm ngừng kinh doanh từ ngày 1 tháng 4 năm nay.
Sẽ được hỗ trợ 1 triệu đồng mỗi tháng, tùy diễn biến của dịch bệnh nhưng không quá 3 tháng.
Với những người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động hay có hợp đồng làm việc nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Hoặc lao động không có giao kết hợp đồng bị mất việc làm cũng sẽ được hỗ trợ 1 triệu đồng mỗi tháng từ tháng 4 đến tháng 6 năm nay.
Người có công với cách mạng đang được hưởng trợ cấp hàng tháng, người được hưởng trợ cấp xã hội được nhận 500.000 đồng mỗi tháng.
Còn hộ nghèo, hộ cận nghèo được hỗ trợ 250.000 đồng mỗi người mỗi tháng và nhận trong một lần cho cả 3 tháng.
Chính phủ giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì hướng dẫn các địa phương xác định đúng đối tượng và thực hiện chính sách này.